Tối 23 tháng 11, ngày hội du lịch đêm hoa đăng Ninh Kiều Cần Thơ lần thứ ba năm 2019 chính thức được khai mạc.
Năm nay, ngày hội có 13 hoạt động, trong đó điểm nhấn chính là chương trình hội thi hoa đăng với chủ đề hội tụ và tỏa sáng.
Cũng trong khuôn khổ ngày hội còn có nhiều hoạt động khác như trưng bày giới thiệu quảng bá sản phẩm du lịch đặc trưng của các thành phố và các quận huyện.
Giải đua thuyền truyền thống thành phố Cần Thơ lần thứ tư năm 2019, triển lãm sách, hoạt động viết thư pháp.
Ngày hội sẽ diễn ra đến hết ngày 25 tháng 11 năm 2019.